Đội 3 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu PC.
Ba Công an tp Hcm phối hợp với đội quản lý thị trường số 14 Cục Quản lý thị trường tp Hcm.
Kiểm tra kho hàng tại quận Tân Phú, phát hiện và bắt giữ gần 1 triệu khẩu trang y tế.
Không có hóa đơn chứng từ, chuẩn bị xuất sang Campuchia tiêu thụ.
Sau khi tiến hành kiểm tra kho hàng tại địa chỉ số 4 đường Lương Thế Vinh.
Phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, tp hcm, các lực lượng chức năng đã phát hiện.
Gần 400 thùng khẩu trang, bên trong chứa khoảng 1 triệu chiếc khẩu trang y tế các loại.
Chuẩn bị được đưa lên xe để vận chuyển đi nơi khác.
Tất cả số hàng này không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo nhận định ban đầu của cơ quan công an, sau khi gom khẩu trang.
Các đối tượng trong đường dây đưa hàng sang Campuchia, từ đó đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản, tạm giữ số hàng trên để tiếp tục điều tra xác minh.
Xử lý theo quy định của pháp luật. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra, làm rõ vụ việc.